Dịp Tết luôn là thời điểm lý tưởng để các nhà làm phim cho ra mắt khán giả những bộ phim điện ảnh mới mẻ và hấp dẫn nhất của mình.
Hài hước vẫn là yếu tố mang tính chủ đạo, được các nhà sản xuất khai thác tối đa trong nội dung phim mùa Tết 2000.
Đến thời điểm hiện nay, các nhà làm phim đã đóng máy và chuẩn bị công chiếu các dự án phim hài phục vụ khán giả nhân dịp Tết Nguyên đán.
Bên cạnh việc lo ngại thiếu các tác phẩm hài thâm thúy, khán giả còn lo phim hài Tết sẽ nhạt và nhàm.
Theo xu hướng thoái trào. Tôi nghĩ rằng các nhà làm phim họ cũng rất trọng tâm tới cái vấn đề đấy. Họ đưa lên cái hài lên sân khấu, lên phim ảnh, họ cũng phải tính toán rất kỹ. Đặc biệt những vấn đề phản.
Tôi nghĩ rằng là năm nay là có thể là những cái gì phản cảm đến khoe chân rồi khoe người khoe ngợm là không cần thiết phải đưa vào cái sân khấu hài, không cần thiết phải đưa vào phim hài. Thị trường hài Tết đang nhộn nhịp với đủ thể loại khác nhau.
Để phục vụ nhu cầu của khán giả.
Cụ thể phim hài, Phim và Đời đã chính thức được khởi quay.
Phim và đời là câu chuyện phản ánh chân thực cuộc đời của người làm phim.
Những hỉ nộ của những người đứng sau ánh đèn lặng lẽ cống hiến cho đời, cho nghề những thước phim giá trị.
Dù gian khó có lúc như mất trắng thì tình yêu nghề, khát khao được làm nghề, được cống hiến cho nghệ thuật vẫn luôn cháy bỏng trong huyết mạch.
Phim Hài Tết 2000.
Phim và đời có sự đóng góp rất lớn của dàn diễn viên gạo cội như nghệ sĩ nhân dân Lan Hương, nghệ sĩ ưu tú Đỗ Kỷ, nghệ sĩ ưu tú Quốc Anh, nghệ sĩ ưu tú Quang Tèo, nghệ sĩ Chiến Thắng.
Cũng có rất nhiều phim kịch bản nó chưa được ổn lắm.
Thế thì mình thấy cái kịch bản này khá là ổn thì mình nhận lời thôi.
Còn cũng hy vọng rằng nó sẽ đem đến một cái gì đó đẹp đẽ trên mạng xã hội.
Và mình thì vẫn mong muốn rằng có thật nhiều những đơn vị nữa làm những công tác truyền thông và mang đến những cái thông điệp mà cuộc sống có giá trị đến với cộng đồng, đến với mọi người dân trong nước cũng như quốc tế.
Thị trường phim Tết 2019 đua nhau cho ra mắt nhiều dự án phim điện ảnh nhằm phục vụ nhu cầu giải trí cao của công chúng trong dịp Tết đến xuân về.
Trong thị trường phim Tết 2019, ngoài yếu tố hài.
Các đạo diễn và những nhà làm phim đã cố gắng làm mới mình trong tư duy lẫn cách thể hiện.
Khi chú trọng hướng đến những vấn đề được dư luận quan tâm và mang hơi thở của thời đại, đáp ứng được nhu cầu, thị hiếu và gu thưởng thức phim ngày càng cao của khán giả.